Thưa quý vị và các bạn, theo quy hoạch phát triển cảng biển Việt Nam đến năm 2000.
Cụm cảng biển số 5 sẽ được tổ chức lại theo hướng khu vực sông Cái Mép Thị Vải của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nơi có điều kiện tự nhiên thuận lợi sẽ phát triển hệ thống cảng biển nước sâu với vai trò cửa ngõ quốc tế của khu vực.
Hệ thống cảng biển ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát triển mạnh ở khu vực sông Soài Rạp và một phần ở sông Đồng Nai với vai trò là đầu mối giao thương của khu vực.
Hệ thống cảng biển ở Đồng Nai tập trung phát triển trên sông Đồng Nai nhưng với quy mô nhỏ hơn hệ thống cảng biển ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ yếu phục vụ cho nhu cầu của địa phương.
Mặc dù hoạt động cảng biển Việt Nam nói chung và cụm cảng biển số 5 của thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai trong thời gian qua.
Đã có sự năng động, chủ động hợp tác quốc tế hết sức mạnh mẽ từ chính các doanh nghiệp.
Tuy nhiên đến nay, hoạt động ở cụm cảng số 5 đang gặp rất nhiều bất cập.
Chuyên đề Giao thông kết nối hôm nay xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về nội dung này.
Cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được đầu tư hơn 2 tỷ đô la.
Và được đưa vào hoạt động từ năm 2009 với mục tiêu là cảng cửa ngõ của nền kinh tế trọng điểm phía Nam.
và mang tính trung chuyển quốc tế, có công suất thiết kế 7 triệu tiêu một năm.
Gần 10 năm hoạt động đến nay, lượng hàng hóa thông quan ở Cái Mép Thị Vải chỉ đạt 20%.
Trong khi đó, chỉ cách 40 km, cảng Cát Lái ở thành phố Hồ Chí Minh lại luôn ùn ứ hàng hóa do quá đông tàu chạy vào làm hàng.
Bởi các chủ hàng vào đây để giảm chi phí.
Tình trạng bên thừa bên thiếu không chỉ phá vỡ quy hoạch cảng biển.
Gây lãng phí lớn trong khai thác hạ tầng giao thông.
Mà đây là câu chuyện sinh động nhất, minh chứng cho những bất cập về phát triển cụm cảng biển hiện nay ở Việt Nam.
Không khó để có thể gặp hàng loạt tàu container đang neo đậu trên sông Sài Gòn.
Sông Đồng Nai chờ đợi vào cảng Cát Lái để xếp dỡ hàng hóa như thế này.
Phân tích của phía cảng vụ cho thấy hàng loạt tàu chọn cát lái để xếp dỡ.
chứ không chọn Cái Mép Thị Vải cách đó 40 km là để giảm chi phí logistics.
Do các chủ hàng đều ở các khu công nghiệp.
Đồng Nai, Bình Dương chỉ cách Cát Lái khoảng 20 km.
Trong khi đó, cách Cái Mép Thị Vải 70 km.
Đó là chưa kể phí BOT của 3 trạm thu phí trên quốc lộ 51. Chi phí mà vận chuyển hàng từ chân hàng đến cảng Cái Mép như vậy là rõ ràng là so với.
Chuyển từ chân hàng đến cảng Cát Lái vừa gần hơn mà chi phí lại thấp hơn là từ 1 cho đến khoảng 2,9 triệu, 3 triệu, chúng tôi thống kê như thế.
Theo quy hoạch đến năm 2016 của tất cả cảng ở Đồng Nai, thành phố Hồ Chí Minh là 39 triệu tấn hàng hóa.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng cảng Cát Lái, Phú Hữu đã đạt 60 triệu tấn.
Tức là vượt thiết kế trên 1,7 lần.
Những ngày cuối năm, lượng hàng về cảng Cát Lái ngày càng nhiều.
Khiến hãng tàu Hyunga gặp nhiều khó khăn để sắp xếp bởi sự ùn tắc.
Theo đại diện của hãng vận chuyển này, mỗi tháng họ vận chuyển khối lượng qua cảng Cát Lái là
Tiêu, tương đương 4.000 container 20 feet.
Tuy nhiên hiện nay rất khó khăn trong xếp dỡ qua cảng bởi lượng hàng hóa ủn tắc ở đây.
Dù phải chờ đợi ở cảng Cát Lái.
Thế nhưng hãng tàu này vẫn không làm thủ tục xếp dỡ ngoài cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Bởi ở cảng Cát Lái sẽ thuận tiện hơn, gần hơn trong vận chuyển hàng hóa đi đến các khu công nghiệp.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Do cái hàng đi châu Á thì cái tàu nó, cái dung lượng nó chỉ vừa vừa đủ để cập vào cảng Cát Lái.
Còn những tàu lớn mới cập ngoài cảng Cái Mép phục vụ cho những service dài ngày.
Do cuối năm thì lượng hàng nó dồn nhiều, đâm ra cũng gây khó khăn và chậm trễ trong vấn đề khai thác.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng loạt tàu container đã phải neo đậu trên sông Sài Gòn, sông Đồng Nai.
Để chờ đợi vào xếp dỡ hàng hóa như thế này.
Hiện nay thì vẫn còn tình trạng tàu phải chờ từ 1 đến 2 ngày để mà vào cảng Cát Lái.
Theo tôi được biết thì vẫn còn tồn khoảng độ 15.000 tiêu trong thời điểm hiện nay.
Mà cái hàng từ Cái Mép chuyển về Cát Lái chưa vận chuyển được do kẹt cảng.
Trong khi cảng Cát Lái ùn ứ thì cụm cảng Cái Mép Thị Vải lại hết sức vắng vẻ.
Được đưa vào hoạt động từ năm 2009, đến nay cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Thuộc địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã được đầu tư hơn 2 tỷ đô la.
với mục tiêu là sẽ trở thành cảng biển lãnh
Cảng biển lớn nhất của phía Nam với công suất thiết kế là 7 triệu TEU một năm.
Tuy nhiên, lượng hàng hóa thông qua đây đến thời điểm hiện nay mới chỉ đạt 20%.
Nghịch lý này đã và đang gây nhiều hệ lụy cũng như lãng phí, phá vỡ quy hoạch.
Về giao thông, logistics ở các tỉnh phía Nam.
Theo các công ty cảng ở cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải.
Lượng hàng hóa về đây đạt 20% thiết kế.
Nguyên do là các nhà máy ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Đều lựa chọn cảng Cát Lái để thuận tiện cho việc vận chuyển đường bộ.
Và hơn nữa, các máy soi chiếu và các cơ quan quản lý xuất nhập khẩu khác.
Đều nằm ở Cát Lái đã khiến các hãng vận chuyển đều chuyển hàng về Cát Lái.
Theo các cơ quan liên quan, nghịch lý hiện tại không dễ khắc phục.
Bởi hạ tầng kết nối giao thông đường bộ, đường sông vẫn chưa đồng bộ.
Các chủ hàng lẫn các hãng vận tải vẫn chọn cảng Cát Lái để vận chuyển gần hơn, giảm chi phí hơn.
Phía Cục Hàng hải Việt Nam đã cố gắng điều tiết, hạn chế tàu vào xếp dỡ ở Cát Lái.
Tuy nhiên, lãnh đạo cục cũng thừa nhận là rất khó điều tiết.
Nghịch lý logistics Cái Mép Thị Vải và Cát Lái là điển hình của những rào cản phát triển kết nối vận tải.
Tại nhiều cuộc hội nghị bàn về cách tháo gỡ những nghịch lý của cái mép Thị Vải.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chỉ ra những giải pháp có tính căn cơ.
Theo các cơ quan cục hàng hải, nguyên nhân tàu không về Cái Mép Thị Vải làm hàng trong thời gian qua.
Còn do luồng lạch không đảm bảo độ sâu cho tàu từ 160.000 tới 180.000 tấn vào làm hàng.
Và hiện nay, độ sâu luồng là âm 13,3 mét, chỉ đảm bảo cho tàu trọng tải 80.000 tấn.
Việc nạo vét luồng và duy trì độ sâu âm 14,5 m trong 2 năm qua.
Chưa được triển khai và nguyên nhân là do chưa chọn được địa điểm nhận chìm bùn.
Quan trọng hơn là chưa được phê duyệt đánh giá tác động môi trường từ Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cũng cho rằng.
Cảng Cái Mép Thị Vải là một trong hai cảng lớn và hiện đại nhất Việt Nam.
Luồng Vũng Tàu Thị Vải là luồng duy nhất của Việt Nam hiện nay.
Có đủ điều kiện đón tàu container trực tiếp đi châu Âu và châu Mỹ.
Tuy nhiên, trong những năm qua thì lượng hàng về Cái Mép Thị Vải lại không nhiều.
Và bình quân hàng năm, lượng hàng container qua cảng.
Chỉ tăng có 16% và đây là một sự lãng phí về tài nguyên.
Tại sao khi chúng ta xây dựng cái cảng Cái Mép?
Mà chúng ta không đề xuất là hình thành một số cái đường giao thông chuyên dụng.
Đi xuyên vào các cái khu công nghiệp, những cái đường sắt chuyên dụng.
Cũng xuyên vào trong các khu cụm công nghiệp để chúng ta gom hàng.
Từ các tỉnh Bình Phước, Đồng Nai, Bình Dương.
Bà Rịa Vũng Tàu kết nối thuận lợi xuống cho cảng Cái Mép.
Nếu mà có thuận lợi như thế đó thì chi phí.
Nó rẻ, người ta sẽ chở hàng tới cho các đồng chí.
Có các cảng container khác được ra đời cách đây 5-7 năm.
Nhưng không làm container vì các hãng tàu container không ghé vào đó.
Họ phải chuyển sang làm tàu hàng rời, hàng bách hóa.
Mà cái đấy rất là phí phạm.
Việc đốc thúc di rời các cảng trên sông Sài Gòn.
Chỉ trong một thời gian ngắn nhưng lại chưa có sự chuẩn bị chú đáo.
Về sự hoán đổi vị trí cảng đã dẫn tới nhiều hệ lụy.
Không chỉ dừng lại ở vấn đề chi phí vận chuyển.
Theo tìm hiểu của chúng tôi thì cơ quan.
Làm thủ tục hành chính gắn với xuất nhập khẩu.
vẫn chưa triển khai công việc chuyên môn ở Cái Mép Thị Vải.
Nên càng gây khó cho hàng hóa xuất nhập ở cụm cảng này.
Do các cơ sở bán ngành, ví dụ như kiểm định thực vật, kiểm định động vật.
Thì hiện tại ngoài này chưa có.
Cũng như ở vấn đề hải quan thì ngoài này máy soi chiếu vẫn chưa có.
Nên ảnh hưởng chung đến việc là khách hàng mà muốn nhận hàng hóa.
Nó vẫn còn nhiều cái bất cập và so sánh với khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì nó vẫn chưa được thực sự có lợi thế hơn.
Báo cáo mới đây của Bộ Giao thông Vận tải cũng cho thấy.
Các cảng như Tân Cảng Sài Gòn, Xí nghiệp Liên hợp Ba Son.
Cảng Nhà Rồng Khánh Hội và cảng Tân Thuận Đông đã hoàn thành việc di rời.
Mặc dù bộ này đã vận dụng nhiều giải pháp.
Thế nhưng tình trạng mất cân bằng giữa cảng Cát Lái và cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Vẫn diễn ra ngày càng sâu sắc.
Sản lượng hàng hóa, kể cả hàng container qua Cát Lái.
Vượt khung dự báo hàng hóa năm 2020 và tỷ lệ tăng trưởng trên 10% một năm.
Tạo áp lực lớn về giao thông đô thị cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt gây ùn tắc giao thông cũng như ảnh hưởng thời gian vận chuyển và dịch vụ logistics.
Hiện nay cụm cảng Cái Mép Thị Vải vẫn đang lãng phí hàng ngày, hàng giờ.
Và nếu như mục đích đầu tiên của cụm cảng này là phục vụ tàu tải trọng lớn.
và trở thành cảng container trung chuyển lớn nhất khu vực.
Thì hiện nay không ít doanh nghiệp kinh doanh cảng lại đang kinh doanh xếp dỡ hàng rời như thế này.
Những méo mó nghiệp dư nằm trong một tổng thể cảng biển hiện đại được xem là điều không thể chấp nhận.
Thế nhưng giải cứu nó là chuyện không hề đơn giản vì thiếu tính đồng bộ và kết nối trong chuỗi logistics.
Việc di rời theo kế hoạch nhóm cảng biển ở Đông Nam Bộ đang gây ra nhiều nghịch lý và bất cập.
Tuy nhiên, trên góc độ quản lý nhà nước giữa hàng hải, đường thủy nội địa và các địa phương.
Cũng đang bộc lộ nhiều điểm chồng chéo.
Điều này không chỉ tạo kẽ hở cho các doanh nghiệp cảng vi phạm quy định về hoạt động cảng.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến dịch vụ logistics ở khu vực hoạt động hàng hóa lớn nhất đất nước ta hiện nay.
Đây là hệ thống cảng container Trường Thọ nằm cạnh bờ sông Sài Gòn thuộc địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Cảng vụ Đường thủy nội địa khu vực 3, Cục Đường thủy nội địa Việt Nam.
Cụm cảng container này đang ngày càng mở rộng ra.
Trước đây chỉ có một cảng, nhưng hiện tại đã lên tới 6 cầu cảng.
Và bản thân họ cũng không nắm rõ lưu lượng hàng hóa qua cảng này.
Bởi gần 5 năm qua, cảng container Trường Thọ đã ủy quyền quản lý cho Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đơn vị này cho rằng những đoạn tuyến cảng nội địa đã bàn giao cho địa phương quản lý.
Cần phải được xem xét lại bởi sự trông chéo quản lý nhà nước gây ra nhiều hệ lụy.
Hôm nay có thể là tuyến hàng hải, hôm sau thì lại là có tuyến đường thủy nội địa, thì nó dẫn tới vấn đề là hoạt động nó không ổn định và nó không có sự phát triển lâu dài. Mặc dù chính phủ đã chỉ đạo cấm mở bến cảng mới trong hệ thống cảng Đông Nam Bộ.
Khi quy hoạch và di rời các bến cảng ở đây.
Nhằm đưa tất cả các bến cảng này ra cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Tuy nhiên, do sự trồng chéo quản lý nên xuất hiện nhiều bến cảng container mới.
Dưới danh nghĩa bến cảng Xà Lan và ngay bản thân cảng vụ hàng hải tp Hcm.
Cũng không nắm được thực tế hoạt động của những bến cảng này.
tuy nhiên do sự trông chéo quản lý nên xuất hiện nhiều bến cảng này
tuy nhiên do sự trông chéo quản lý nên xuất hiện nhiều bến cảng này
Thông hàng hóa vận tải biển toàn quốc. Theo quy hoạch nhóm cảng biển Đông Nam Bộ, tức nhóm cảng biển số 5.
Giai đoạn đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương.
Và các cảng biển trên sông Xoài Rạp, Long An.
Thì 10 bến cảng trên sông Sài Gòn sẽ phải di rời trước năm hai nghìn hai mươi.
Và hiện nay, một số bến cảng đã di rời ra phía sông Xoài Rạp.
Để chuyển đổi ra cụm cảng Cái Mép, Thị Vải.
Tuy nhiên, do không đồng bộ hạ tầng trong quá trình di rời cảng.
Đang khiến nảy sinh rất nhiều nghịch lý trong phát triển cụm cảng biển Việt Nam.
Như vậy, có thể thấy còn rất nhiều bất cập trong phát triển cụm cảng biển ở Việt Nam hiện nay.
Rất cần những giải pháp đồng bộ và căn cơ từ khâu quy hoạch đến kết nối.
Để tình trạng nơi thừa, nơi thiếu sẽ không còn là bài toán.
Làm đau đầu cơ quan quản lý và gây khó khăn cho người dân.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình.
Dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 giờ thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.